Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Ubnd tp Hcm vừa ban hành quyết định xử lý lô hàng 144.000 viên đạn nhập khẩu trái phép.
Qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất hồi năm 2014.
Cuối tháng 4 năm 2014, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất kiểm tra.
Phát hiện và bắt giữ 1.444 viên đạn mã tử, loại đạn nổ chứa 60 thùng cắt tông.
Được hãng hàng không Turkish Airlines vận chuyển theo hành trình Istanbul, Bangkok, Tân Sơn Nhất.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Và phối hợp với cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh bàn giao toàn bộ lô hàng trên.
Cho Bộ Tư lệnh thành phố theo quy định.
Hôm nay ngày 19 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh quyết định tịch thu sung công quỹ toàn bộ số hàng vi phạm nói trên.
Bên cạnh đó, hãng hàng không Turkish Airlines còn bị phạt hành chính với số tiền là 30 triệu đồng.